Thời gian qua, trên các tuyến phố sầm uất bậc nhất ở Hà Nội như Hàng Bông, Phố Huế, Sơn Tây, Trường Chinh.
Cứ vài chục mét lại xuất hiện một biển cho thuê nhà, sang nhượng cửa hàng.
Nhưng dù ế ẩm thì giá của thị trường này vẫn không hề có xu hướng giảm.
Từng là nơi buôn bán, kinh doanh sầm uất bậc nhất thủ đô, mỗi tấc đất ở khu vực nội thành Hà Nội được ví tấc vàng.
Vì cả giá bán và giá thuê rất đắt đỏ.
Tuy nhiên, từ sau đại dịch Covid-19 xảy ra, rất nhiều cửa hàng tại đây không thể cầm cự, lần lượt phải trả mặt bằng vì chi phí quá lớn.
Đến nay, dù dịch bệnh đã qua nhưng nhiều nơi vẫn chưa thể hồi phục.
Có thể thấy hàng loạt cửa hàng im lìm đóng cửa khiến chủ nhà phải treo biển cho thuê, ngóng tìm khách mới.
Dạo quanh các tuyến phố vốn được biết đến là khu phố đắt đỏ nhất Hà Nội như Hàng Mã, Hàng Bông, Hàng Da, Hàng Ngang.
Không khó để bắt gặp những cửa hàng treo biển thanh lý trả cửa hàng và đóng cửa cho thuê.
Đáng chú ý, trên phố Sơn Tây, Kim Mã, nơi được coi là vị trí vàng cho các hoạt động kinh doanh.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên, chỉ trong khoảng 200 mét có đến hơn 10 cửa hàng treo biển cho thuê mặt bằng.
Bên cạnh đó, những khu trung tâm thương mại được biết đến như tụ điểm của mua sắm buôn bán cũng rơi vào tình trạng tương tự.
Nằm tại trung tâm Hà Nội với 4 mặt tiền giữa khu phố cổ, trung tâm thương mại Hàng Da, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Là sự kết hợp giữa chợ truyền thống và trung tâm thương mại.
Với tổng diện tích cho thuê bán lẻ hơn 8.300 m2, có mặt tiền chính rộng 180 m.
Dù vậy, nơi đây có nhiều ki ốt bị bỏ trống, không có người thuê, đóng cửa dù sạch sẽ và hiện đại.
Mặc dù nhiều mặt bằng nằm trên các khu đất vàng vẫn đang phải đắp chiếu bỏ không.
Nhưng rất ít chủ nhà chịu giảm giá thuê khiến cho các chủ kinh doanh khó có thể cầm cự được.
Chị Nguyễn Thị Thanh, 32 tuổi cho biết, chị thuê một mặt tiền nằm sâu trong ngõ 55 phố Hoàng Hoa Thám để mở tiệm bán hàng mỹ phẩm.
Với giá khoảng 15 triệu đồng một tháng.
Sau khi đại dịch Covid-19 qua đi khoảng nửa năm, chủ nhà thông báo tăng tiền thuê nhà lên thành 20 triệu đồng một tháng.
Khiến chị không cầm cự nổi và phải trả lại mặt bằng.
Mặc dù nhiều mặt bằng nằm trên các khu đất vàng vẫn đang phải đắp chiếu bỏ không.
Nhưng rất ít chủ nhà chịu giảm giá thuê khiến cho các chủ kinh doanh khó có thể cầm cự được.
Chị Nguyễn Thị Thanh, 32 tuổi cho biết, chị thuê một mặt tiền nằm sâu trong ngõ 55 phố Hoàng Hoa Thám để mở tiệm bán hàng mỹ phẩm.
Với giá khoảng 15 triệu đồng một tháng.
Sau khi đại dịch Covid-19 qua đi khoảng nửa năm, chủ nhà thông báo tăng tiền thuê nhà lên thành 20 triệu đồng một tháng.
Khiến chị không cầm cự nổi và phải trả lại mặt bằng.
Cũng theo chị Thanh, việc tìm thuê mặt bằng kinh doanh hiện tại rất khó khăn.
Không phải vì không có mà do giá thành quá cao, hiện tại đều tăng thêm khoảng 30 đến 40% so với trước dịch.
Thậm chí còn có nơi tăng gấp đôi.
Chính vì vậy mà nhiều mặt bằng kinh doanh trên những con phố vàng đến nay vẫn bỏ trống.
Chia sẻ lý do vì đâu mà người cho thuê không chịu hạ giá thuê dù mặt bằng để trống.
Ông Lê Quốc Kiên, một nhà đầu tư bất động sản kỳ cựu cho biết.
Thị trường đang diễn ra mâu thuẫn, giằng co về giá thuê giữa bên đi thuê với chủ nhà.
Cụ thể, trong bối cảnh nguồn cung mặt bằng nhiều trong khi nhu cầu giảm mạnh.
Người đi thuê mặt bằng có nhiều chọn lựa nên muốn giảm giá, muốn thuê với giá thấp hơn nhiều trước dịch.
Ví dụ những mặt bằng trước dịch cho thuê được giá 150 triệu.
Thì sau dịch họ chỉ trả tối đa 100 triệu.
Hoặc chủ nhà kỳ vọng cho thuê 280 triệu nhưng bên thuê chỉ chi trả tới 200 triệu.
Trong khi đó, chủ nhà sở hữu mặt bằng trung tâm cũng có cái lý là giá thuê phải ngày càng tăng.
Chứ sao lại giảm? Hạ tầng ngày càng phát triển thì giá phải tăng chứ sao lại giảm?
Và khó chấp nhận giá thuê thấp hơn trước dịch.
Bên cạnh đó, theo ông Kiên, chủ mặt bằng trung tâm còn là những người có tiềm lực tài chính mạnh.
Nếu khó khăn kẹt tiền thì kẹt nhiều, cần thì bán luôn tài sản mới đủ xử lý công việc.
Chứ nguồn thu từ hoạt động cho thuê này không hẳn mang tính sống còn.
Do đó, khi bị chi trả với mức giá thấp hơn trước đây cho thuê.
Thì họ thà để không hoặc chỉ chấp nhận giảm rất ít.
Qua tìm hiểu, giá thuê mặt bằng ở khu vực tuyến phố trung tâm đang dao động hơn 2 triệu đồng trên một mét vuông một tháng.
Đơn cử là khu vực Hoàn Kiếm, giá thuê và các vị trí nhà phố dao động từ 1 đến 5 triệu đồng trên một mét vuông một tháng.
Trong khi đó, mặt bằng trong các ngõ nhỏ có mức giá thấp hơn từ 10 đến 20 triệu đồng một tháng.
Tùy theo khu vực và diện tích.
Với phố Kim Mã, giá cho thuê dao động từ 40 đến 60 triệu đồng một tháng, có nơi đến cả trăm triệu một tháng.
Nhà mặt phố Bà Triệu giá thuê 140 triệu đồng một tháng.
Được biết, nếu trước đây chủ nhà cho thuê ký hợp đồng theo hình thức 2 đến 3 năm cố định.
Không tăng giá trong khoảng thời gian này, thì hiện nay điều này đã bị xóa bỏ.
Đa phần các hợp đồng cho thuê nhà hiện nay biến động tăng thêm khoảng 3 đến 5% một năm.
Thường thì 2 đến 3 năm, giá thuê nhà sẽ tăng thêm khoảng 10%.
Anh Nguyễn Tuấn Sơn, người đang tìm mặt bằng để kinh doanh cửa hàng quần áo.
Liên hệ với chủ mặt bằng trên phố Sơn Tây.
Alô, đây có phải là số điện thoại của chủ mặt bằng ở phố Sơn Tây không ạ?
Cho em hỏi một chút là cái phố đấy, cái mặt bằng mình là đang mặt tiền là bao nhiêu nhỉ?
Mặt tiền là 4,2 m em ạ. 4m2.
Với cả diện tích là bao nhiêu?
Diện tích là khoảng 55 đến 60 mét. 55 60.
Mét. Thế mình đang để giá thuê là bao nhiêu ạ?
Mình đang định khoảng 20 triệu. 20 triệu.

Hiện nay theo chia sẻ của nhiều người, tình hình buôn bán khó khăn, chi phí thuê mặt bằng lớn.
Bên cạnh đó là xu hướng mua sắm không như truyền thống nên nhiều người chuyển dịch sang hình thức kinh doanh online.
Ông Đinh Minh Tuấn, giám đốc bất động sản.com.vn khu vực miền Nam.
Phân tích ba lý do chính dẫn tới tình trạng này.
Thứ nhất là sự thay đổi mô hình kinh doanh của những đơn vị đi thuê.
Giai đoạn vừa rồi, tốc độ tăng trưởng về thương mại điện tử rất lớn.
Các đơn vị đi thuê trước đây sử dụng các tuyến phố chính để vừa làm thương hiệu vừa bán hàng.
Giai đoạn vừa rồi sau dịch, thị trường khó khăn hơn nên họ phải bắt buộc thay đổi mô hình.
Họ tìm đến các nền tảng điện tử như là Lazada, Shopee, TikTok hay Facebook.
Lý do thứ hai là sự sụt giảm trong lượng khách đến thị trường trung tâm.
Cuối cùng là xu hướng mở rộng các thị trường tỉnh của các nhãn hàng và các chuỗi.
Bây giờ họ sẽ thu hẹp ở các thị trường chính và chuyển đổi mô hình sang thương mại điện tử.
Và đâu đó họ sẽ mở rộng ở các khu vực tỉnh vùng ven.
Từ những lý do đó, ông Đinh Minh Tuấn, giám đốc chuyên trang bất động sản.com.vn.
Cũng dự báo xu hướng của thị trường cho thuê nhà mặt phố Hà Nội trong thời gian tới.
Ông Tuấn cho rằng, trong 6 tháng đầu năm 2024, thị trường cho thuê mặt bằng nhà phố Hà Nội mới có sự điều chỉnh.
Trong 6 tháng đầu năm 2024, các chủ nhà cho thuê sẽ bắt đầu phải điều chỉnh giá.
Điều chỉnh các cơ chế để phù hợp hơn với những nhóm khách hàng đi thuê mặt bằng.
Nhiều chuyên gia bất động sản nhận định, khi kinh tế bắt đầu hồi phục vào năm 2024.
Các nhãn hàng nước ngoài quay trở lại thì thị trường cho thuê mặt bằng nhà phố cơ bản sẽ bắt đầu chuyển động.
dần hồi phục vào năm 2025.